Ngày 8 tháng 7, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã tổ chức lễ phát động trực tuyến toàn quốc cuộc thi.
Viết về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cuộc thi nhằm phát hiện, biểu dương, nhân rộng những tập thể cá nhân trong và ngoài ngành bảo hiểm xã hội.
Có nhiều đóng góp đối với việc tổ chức thực hiện chính sách, pháp luật bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cổ vũ động viên các tầng lớp cán bộ, nhân dân và mọi người lao động.
Tích cực tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Nội dung của cuộc thi tập trung phản ánh gương người tốt việc tốt trong các lĩnh vực như tuyên truyền.
Vận động phát triển đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Phát hiện đấu tranh chống tiêu cực, lạm dụng trục lợi quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế, bảo hiểm thất nghiệp.
Cuộc thi dành cho mọi công dân Việt Nam là cán bộ công chức, viên chức, cá nhân, tổ chức trong và ngoài ngành.
Bảo hiểm xã hội từ trung ương đến địa phương, nhà báo, phóng viên, cộng tác viên báo chí trong cả nước.
Thời gian nhận tác phẩm dự thi từ ngày 8 tháng 7 năm 2019 đến hết ngày 30 tháng 11 năm 2019.
Các tác phẩm dự thi gửi về báo Bảo hiểm xã hội, số 150 Phố Vọng, phường Phương Liệt, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Lễ trao giải thưởng cho các tác phẩm đoạt giải sẽ được tổ chức vào dịp kỷ niệm 25 năm ngày thành lập Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Dự kiến có 19 tác phẩm được trao giải với một giải đặc biệt trị giá 30 triệu đồng, một giải nhất trị giá 20 triệu đồng.